Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi chương trình Nghị quyết 12.
Thưa quý vị và các đồng chí, Hội thi Bí thư chi bộ giỏi là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng nhằm nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, đội ngũ đảng viên về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của chi bộ.
Tuyên truyền, phổ biến, đưa nghị quyết chỉ thị của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước vào thực tiễn, hiện thực hóa các mục tiêu, chỉ tiêu của Đảng bộ các cấp đã.
hội thi bí thư tri bộ giỏi
Hội thi Bí thư chi bộ giỏi trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã lan tỏa mạnh mẽ, quyết tâm, vai trò của người đứng đầu trong hiện thực hóa các mục tiêu xây dựng, phát triển Cục Truyền thông Công an Nhân dân, hội tụ, chủ lực, đa phương tiện, theo lộ trình xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thực hiện nghị quyết số 21 NQTW ngày 16 tháng 6 năm 2022 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
hội thi bí thư tri bộ giỏi trong cục truyền thông công an nhân dân đã lan tỏa mạnh mẽ quyết tâm vai trò của người đứng đầu trong hiện thực hóa các mục tiêu xây dựng phát triển cục truyền thông công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh chính quy tinh nguyện hiện đại đáp ứng yêu cầu
Hội thi được chuẩn bị chu đáo, với tinh thần thái độ nghiêm túc, thể hiện quyết tâm, trách nhiệm cao, đảm bảo các điều kiện khách quan, công bằng, không phô trương hình thức, thu hút đông đảo thí sinh, cán bộ đảng viên tham gia, tạo không khí sôi nổi trong toàn Đảng bộ cục, góp phần tích cực thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị được giao.
Đây là một cái đợt tuyên truyền chính trị sâu rộng trong toàn Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chúng tôi thì rất là hào hứng cuộc thi này. Đây cũng là một cái cuộc để chúng tôi được học hỏi, được trao đổi kinh nghiệm và cũng từ đó là nhìn ra các cái đội bạn học tập thêm các kinh nghiệm về ứng dụng tại cái chi bộ mình.
Rất là bổ ích đối với đồng chí Bí thư. Qua đấy thì cũng tiếp thu và học tập thêm nhiều cái kinh nghiệm trong cái công tác Đảng, cũng như được giao lưu học hỏi với toàn thể các anh chị em ở trong đồng chí Bí thư cũng như là các đảng viên ở trong chi bộ.
Nên là sự là một cái đợt sinh hoạt chính trị để lan tỏa cái tinh thần rất là tốt, rất là ý nghĩa, bổ ích với mỗi.
Đồng chí bí thư và mỗi đảng viên. Không.
Hội thi Bí thư chi bộ giỏi là dịp nhằm nâng cao kiến thức, kỹ năng, nghiệp vụ công tác cho đội ngũ bí thư chi bộ.
Làm cơ sở để các cấp ủy, tổ chức Đảng có giải pháp củng cố, kiện toàn nâng cao chất lượng hoạt động của chi bộ.
Và bồi dưỡng nâng cao trình độ nghiệp vụ cho đội ngũ chi ủy viên, nhất là bí thư chi bộ.
Là dịp để giao lưu học tập, trao đổi kinh nghiệm về nghiệp vụ, lý luận và thực tiễn trong xây dựng chi bộ.
Quá trình điều hành nhiệm vụ, kỹ năng giải quyết các tình huống và các vấn đề phát sinh trong thực tiễn ở từng đơn vị, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thông qua cuộc thi này thì chúng tôi với tư cách là một bí thư chi bộ thì chúng tôi sẽ làm tốt hơn những cái nhiệm vụ của một chi bộ và sẽ cố gắng làm sao để lãnh đạo chỉ đạo đơn.
Cấp trên và cố gắng để nâng cao cái chất lượng sinh hoạt của chi bộ. Các đồng chí bí thư chi bộ với tinh thần trách nhiệm cao, chuẩn bị kỹ lưỡng, với tâm huyết, chu đáo, với phong thái rất tự tin.
Đủ các bước và nội dung sinh hoạt chi bộ thường kỳ cũng như là sinh hoạt chuyên đề.
Đây là hội thi được tổ chức nhằm củng cố, nâng cao, bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ.
Khả năng xử lý tình huống thực tế cho đội ngũ bí thư chi bộ về công tác Đảng, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị tại đơn vị.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, nhất là những người đứng đầu đủ phẩm chất, năng lực và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ là một trong những yêu cầu cấp bách trong mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng đội ngũ cán bộ có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Có phẩm chất đạo đức, lối sống trong sáng lành mạnh, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Đáp ứng tốt yêu cầu sự phát triển của công tác thông tin.
Tuyên truyền, báo chí trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Sau cái cuộc thi này thì một mặt là mình truyền đạt cái tinh thần, cái sự quan tâm đó về đối với anh em.
Để anh em hiểu được, nhận thức được cái sự quan tâm đó mà trong những ngày thời gian sắp tới tác nghiệp.
Hoặc là thực hiện nhiệm vụ đảng viên nó tốt hơn.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngay sau khi Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 116.
Về việc triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân là một trong những đơn vị sớm xây dựng kế hoạch.
Vạch rõ lộ trình, mục tiêu, hội tụ chủ lực, đa phương tiện.
Nhằm phát triển Cục Truyền thông Công an Nhân dân ngang tầm nhiệm vụ.
Trong những năm qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chủ trương.
Tuyên truyền của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Thực hiện tốt công tác thông tin tuyên truyền, xuất bản điện ảnh.
Thực hiện đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Những chủ trương chỉ đạo hoạt động của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Công tác định hướng, triển khai hoạt động tuyên truyền, thực hiện đồng bộ có trọng tâm trọng điểm.
Có chiều sâu sát thực tế, đã làm nổi bật được vai trò của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Để thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị ban hành.
Thì Cục Truyền thông Công an Nhân dân xác định là có hai nội hàm chính.
Thứ nhất là chúng ta làm công tác tuyên truyền, công tác truyền thông cho nghị quyết 12.
Cho nên là hơn ai hết thì các đội ngũ phóng viên của Cục Truyền thông phải hiểu rất kỹ nghị quyết 12.
Thì chúng ta mới làm tốt công tác truyền thông được.
Trong các lần sơ kết vừa rồi để thực hiện 2 thì Bộ cũng đánh giá rất tốt.
Công tác truyền thông của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chúng ta đã có những bước đi rất chủ động trong thực hiện nghị quyết 12.
Bao gồm xây dựng cơ sở vật chất và xây dựng về nguồn nhân lực, đặc biệt là yếu tố con người.
Yếu tố con người ở đây bao gồm giáo dục chính trị tư tưởng.
Ngoài chính trị tư tưởng ra thì chúng ta cũng đã thực hiện tốt cái việc chăm lo và đào tạo cái nguồn nhân lực.
Đặc biệt là phục vụ cho cái chuyển đổi số trong cái thực hiện cái hiện đại hóa lực lượng.
Sự nghiệp đổi mới đất nước đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Những thành tựu khoa học công nghệ đã làm cho báo chí có bước phát triển vượt bậc.
Tạo ra sự cạnh tranh quyết liệt giữa các cơ quan báo chí, giữa báo chí truyền thống với mạng xã hội.
Trong dòng chảy thông tin đa chiều của cuộc cách mạng công nghệ 4.
Công tác thông tin tuyên truyền của ngành công an.
Đứng trước nhiều thách thức nhưng luôn khẳng định là một trong những mạch nguồn định hướng dư luận.
Là cơ quan ngôn luận chuyên biệt về an ninh trật tự của Bộ Công an.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đang tích cực hòa mình vào dòng chảy chuyển đổi số.
Nhằm nâng cao vị thế của báo chí Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trước mắt chúng ta xây dựng một cơ sở dữ liệu.
Dùng chung cho tất cả các đơn vị trong cục để làm tốt công tác tuyên truyền.
Việc này có hiệu quả nằm ở hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là đồng nhất về mặt thông tin trong tuyên truyền đối với tất cả các phương tiện của cục.
Thứ hai là hiệu quả, tiết kiệm nguồn nhân lực và tính chính xác rất cao.
Vấn đề quan trọng nhất trong giai đoạn hiện nay đối với chuyển đổi số là nguồn nhân lực.
Thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch để đưa đào tạo tại các cơ sở.
Và trên cơ sở là truyền tay cũng như là học hỏi kinh nghiệm.
Các chuyên gia nước ngoài và những đơn vị có kinh nghiệm làm về công nghệ AI.
Để gắn chặt cái cơ sở trang thiết bị của mình để phục vụ tốt hơn cho cái hoạt động truyền thông trong thời gian tới.
Bộ Công an này có cái thuận lợi, tức là hiện nay là có một cái cục về truyền thông.
Có khá nhiều các đơn vị truyền thông.
Cho nên có một cái thuận lợi là có thể đầu tư xây dựng một cái nền tảng về sản xuất.
Cho các cái đơn vị mà truyền thông trong Bộ Công an thì tôi nghĩ cái đấy là nó sẽ nhanh và tiết kiệm.
Lộ trình phát triển Cục Truyền thông Công an Nhân dân hội tụ chủ lực, đa phương tiện.
Chú trọng nghiên cứu, ứng dụng chuyển giao công nghệ theo xu hướng của truyền thông hiện đại.
Phát huy hiệu quả vai trò của truyền thông trong bối cảnh chuyển đổi số.
Nhằm nâng cao vị thế của đơn vị, đẩy mạnh ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số trong hoạt động chuyên môn.
Trong công tác quản lý, chỉ đạo, điều hành, hướng đến mục tiêu tạo ra những sản phẩm đa nền tảng.
Phong phú về nội dung, hấp dẫn về hình thức thể hiện, linh hoạt về phương tiện truyền tải.
Mang tính phổ quát, phù hợp với mọi lứa tuổi.
Qua đó thì giúp cho người được hưởng thụ là khán thính giả.
Độc giả hiểu được sự hy sinh, vất vả của lực lượng công an nhân dân.
Cảm thông chia sẻ, đồng lòng ủng hộ, giúp đỡ lực lượng công an nhân dân ngày càng lớn mạnh.
Đáp ứng yêu cầu của nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Theo tinh thần của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Mục đích chúng ta có thể đạt được thắng lợi của Nghị quyết 12 không ấy, thì công tác tuyên truyền vô cùng quan trọng.
Để mà lan tỏa, để mà cho toàn thể cán bộ chiến sĩ, đảng viên cũng như người dân.
Thấy được cái tầm quan trọng cũng như là cái việc, cái nhu cầu bức thiết phải thực hiện nghị quyết 12 của lực lượng công an nhân dân.
Thì công tác tuyên truyền là nắm một vai trò rất quan trọng và chúng tôi tập trung vào công tác đấy.
Cải tiến về nội dung, chất lượng các chương trình, gắn với đó là nâng cao chất lượng kỹ thuật và tiến tới là hội tụ các loại hình sản xuất.
Để làm sao đáp ứng phân phối các cái sản phẩm truyền hình đa nền tảng trên các cái nền tảng số.
Lắm lúc chúng tôi cứ ngồi xem những thước phim truyền hình, rồi chúng tôi xem những bài báo của các đồng chí.
Viết về những tấm gương thầm lặng các đồng chí thì nhiều khi là xúc động thật sự.
Một sự hy sinh mà đúng như là Bác Hồ nói là thì luôn luôn thể hiện cái tấm gương, cái phẩm chất người sĩ công an.
Đối với dân thì phải luôn luôn hết sức là kính trọng như thế nào, đối với kẻ địch cương quyết ra sao.
Với Tổ quốc, với Đảng trung thành vô hạn thế nào. Thì có lẽ đấy là điều mà chúng tôi cảm thấy là gì hết sức là xúc động.
Khi nói với các đồng chí thì chúng tôi nói rằng là trong tất cả những cái hy sinh.
Thì có lẽ cái người công an trong cái thời bình này là người sinh nhiều nhất, người chịu những cái vất vả nhiều nhất, những khó khăn nhiều nhất.
Mục tiêu xây dựng phát triển của.
Truyền thông Công an Nhân dân, hội tụ chủ lực đa phương tiện.
Đó là sự đổi mới sáng tạo trong tư duy và hành động của mỗi đơn vị, phòng ban.
Là sự đoàn kết thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Sự đồng lòng quyết tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên.
Vì mục tiêu xây dựng vị thế Cục Truyền thông Công an Nhân dân là binh chủng tinh nhuệ, hiện đại trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
chương trình nghị quyết mười hai tuần mới
chương trình nghị quyết mười hai tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây
Quý vị có thể xem trực tuyến các chương trình của truyền hình Công an Nhân dân trên ứng dụng ANTV Go.
Cảm ơn quý vị khán giả và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.